Thư pháp được xem là một loại hình nghệ thuật.
Biểu thị sự cao siêu trong kiến thức, tinh thông trong hội họa.
Lịch sử và vẻ đẹp của nó gắn liền với những bức tranh thủy mặc.
Làm đắm say bao ánh nhìn.
Không chỉ vậy, thư pháp còn bộc lộ rất rõ nét hàm ý cũng như tâm tư của người cầm bút.
Một loại trạng thái cảm xúc rất tao nhã, thanh tao.
Dù trải qua bao nhiêu lâu, nhưng đến nay thư pháp vẫn còn giữ nguyên giá trị.
Đồng thời lại càng phát triển mạnh mẽ hơn.
Và với việc từng ngày thư pháp được sáng tạo, khắc vẽ lên nhiều nguyên liệu khác nhau.
Như giấy lụa, đá, gỗ.
Và gần đây là khắc vẽ tạo hình trên các loại trái cây.
Như dừa, dưa hấu, xoài, bưởi, dưa lê trong các dịp xuân về Tết đến.
Đã làm loại hình nghệ thuật cao quý này trở nên đa dạng và phong phú hơn bao giờ hết.
Mình xử lý cái bề mặt trước, rồi sau đó thì mình dùng một cái loại sơn để mình phủ lên cái mặt nó, tạo.
Cái độ bóng cho nó. Thì khi tạo độ bóng xong thì mình sẽ sử dụng cái màu của mình để mình viết.
Cái chữ nó lên trên trên cái sản phẩm. Rồi sau khi viết chữ xong thì mình qua một cái giai đoạn thứ.
Hai đó là dùng cái hoa văn, đó là mai hoặc là đào, mình trang trí xung quanh cái chữ để đẩy thêm cái độ.
Đó được xem là một quy trình cơ bản khi tiến hành khắc vẽ, tạo hình cho các loại trái cây. Tuy
Nhiên, theo yêu cầu, để làm được điều đó, trước nhất phải đạt đủ trình độ vẽ thư pháp, đồng thời biết.
Kết hợp sự hài hòa về tiết tấu tạo hình, qua đó mới có thể giúp nâng cao và tôn vinh tác phẩm hơn. Trong.
Bất cứ một loại hình nghệ thuật nào cũng đều có những quy trình, những yêu cầu đặc trưng của nó. Và.
Riêng với tạo hình nghệ thuật.
Các loại trái cây gần đây thì cho thấy trong nghệ thuật vốn là một không gian rộng mở, luôn.
Có những điều bất ngờ thú vị riêng của nó. Trải qua cái bộ môn là viết thư pháp, mình phải luyện.
Trải qua một cái quá trình luyện tập để mình đưa cái con chữ thư pháp vào cái trái cây. Cái thứ hai đó là.
Cái quá trình mà mình tiết tấu, điều tiết cái hoa văn, đó là cái hoa mai hoặc là cái hoa đào.
Cách điệu làm sao đó khi đưa vào cái sản phẩm thì.
Khách hàng người ta có thể nhận dạng được nó là hoa mai hoặc hoa đào nhưng mà nó không cầu kỳ quá.
Nó gần gũi với người khách của mình. Thư pháp là một môn nghệ thuật viết chữ đẹp và người viết thư.
Pháp không chỉ yêu cầu viết sao cho đẹp mà cần phải có tâm ý, khí lực khi dùng bút. Trong tác phẩm vẽ khắc.
Chữ thư pháp tạo hình trên các loại trái cây cũng không ngoài yêu cầu đó. Đồng thời lúc này, chữ thư pháp.
Giữ vai trò trung tâm, vai trò chủ đạo lại càng phải được thể hiện một cách tinh tế, sắc sảo nhưng.
Không thiếu phần bay bổng phá cách. Có như thế tác phẩm mới đẹp, bắt mắt và ấn tượng hơn trong ánh.
Nhìn của người xem. Thư pháp, cái chữ viết á, mình đặt lên lên trên cái quả đó là cái yếu tố quyết định. Tại vì nó.
Là cái thứ nhất là cái ý nghĩa về cái từ ngữ để mình đặt lên đó. Cái thứ hai là cái cách.
Viết của mình làm sao để cho nó điêu luyện tí xíu, để nó không có gọi là đơn giản quá khi mà mình đặt lên.
Đó mình muốn làm cho nó đẹp thêm thì cái chữ viết của mình nó phải đẹp. Và cái thứ ba nữa là cái màu sắc.
Đưa làm sao cho nó nổi bật, phù hợp với cái màu của trái cây. Tuy nhiên, trong từng chất liệu để vẽ, khắc.
Chữ thư pháp cũng như tạo hình nghệ thuật lại có những đặc tính riêng. Nếu nguyên liệu có mặt phẳng.
Thì kỹ thuật về khắc sẽ khác. Nguyên liệu mặt công cũng cần kỹ thuật riêng biệt của nó. Cụ thể, đối với.
Hầu hết các loại trái cây do là mặt công nên đòi hỏi sự uyển chuyển, kỳ công, tỉ mỉ hơn rất nhiều.
Và quy luật tông màu xác định điểm nhấn, chọn họa tiết để chấm phá, tô vẽ thêm nét đẹp cho tác phẩm.
Cũng cần người dụng bút đặt tâm chú ý cao. Và khó khăn là những chữ thư pháp trên giấy thường thường.
Cái nét vẽ của nó sẽ uốn lượn và đẹp hơn, nó sinh động hơn. Còn khi mình vẽ lên trái cây là một cái.
Mặt cong á, thì mình sẽ khó, thường thường cái nét nó sẽ bị đứt, nhưng mà mình qua nhiều năm mình làm.
Vậy thì mình sẽ khắc phục được một số cái nhược điểm đó. Cái.

Màu sắc khác nhau. Thì mình phải biết cách pha làm sao để khi mình đặt cái chữ hoặc là cái.
Họa tiết vào đó thì nó phải nổi bật lên, nó đưa cho cái sản phẩm mình nó có giá trị hơn.
Thư pháp ngày nay không chỉ là mực tàu giấy đỏ mà đã được biến tấu làm phong phú đa dạng hơn rất nhiều.
Tuy nhiên, cho dù có sáng tạo, có biến tấu như thế nào trong việc viết, vẽ hay khắc thư pháp thì loại.
Hình nghệ thuật thư pháp vẫn rất hấp dẫn những người trong giới mộ điệu cũng như.
Những người thưởng lãm. Và với việc tạo tác ra một tác phẩm nghệ thuật thư pháp.
Mang ý nghĩa phúc lành, bình an, may mắn để trao gửi đến mọi người nhân dịp đầu năm mới thì niềm.
Vui trong những người dụng bút lại càng to lớn hơn. Thì khi mà mình làm như vậy cái cực khổ quá, mặc dù mà.
Mình thấy cực nhưng mà khi mà mình thấy được mọi người trong gia đình của họ chọn những cái sản.
Phẩm của mình để trưng trong ngày Tết thì mình cảm thấy rất vui và hạnh phúc.
Khi mà cái sản phẩm mình tạo ra thì nó được cái khách người ta ưa chuộng thì mình thấy rất là.
Hay tại vì mình mang đến một cái sắc thái mới, một cái màu mới trong cái mâm ngũ quả. Để.
Đem đến cái không khí trang hoàng hơn và ấm cúng hơn trong cái ngày xuân.
Theo chia sẻ của những người trong nghề, nghệ thuật vẽ khắc chữ trên các loại trái cây mùa Tết xuất.
Hiện khoảng 5 năm đảo lại đây. Việc tô vẽ thêm cho mâm ngũ quả hay những loại trái cây có ý nghĩa như.
Dưa hấu, dừa sẽ làm cho bàn thờ gia tiên thêm phần trịnh trọng, sung túc và hơn hết là có tính thẩm mỹ.
Có không khí của mùa xuân. Và riêng với nhiều khách hàng, với những chữ câu chúc phúc, tài lộc.
Bình an luôn là điều họ mong cầu trong năm mới. Năm nay thì dưa thì thấy đẹp, mấy em cũng có cái tài năng.
Là vẽ trên trái dừa đó, nhìn thấy cũng đẹp, bắt mắt. Thấy mua thì thấy nó cái vẻ nó khi mình trưng thì thấy nó trang trọng hơn.
Khắc lên hai chữ tài lộc nè, có nghĩa là chắc có lẽ là chân hai trái dưa này sẽ có tài lộc.
Nhiều hơn so với mọi năm. Tôi thì đặt chữ phúc lộc thọ, vạn sự như ý, chỉ có bao nhiêu thôi, tài lộc.
Đồ gì á. Thì đó là những cái chữ ngày xưa tới giờ ông bà mình dạy, mình thấy những cái câu đó nó hay.
Ai cũng phải chúc mừng năm mới rồi vậy đó.
Cái nét đặc sắc là nó được vẽ những cái chữ với lại bông hoa á chị.
Em thì yêu thích những cái nét đẹp truyền thống và muốn giữ gìn những cái bản sắc đó chị.
Những cái chữ này được vẽ thư pháp lên thì nó nổi bật, lại nó đẹp nữa. Em đặt bữa.

Dừa thì vẽ bông hoa cũng vẽ chữ, bưởi thì em đặt chữ phát tài như ý.
Với trào lưu yêu thích nghệ thuật tạo hình trên các loại trái cây.
Nên gần đây có rất nhiều bạn trẻ có năng khiếu mỹ thuật.
Như anh Nguyễn Thanh Nhàn, quê ở chợ Mới An Giang.
Mùa Tết Canh Tý 2020 năm nay nữa là năm thứ tư.
Anh tham gia vào hoạt động mua bán, khắc vẽ, tạo hình trái cây để phục vụ cho bà.
Con sắm Tết.
Gian hàng của anh đặt tại một góc nhỏ đường Hai Bà Trưng, thành phố Long Xuyên.
Tuy nhỏ nhưng ngày đêm đều có đông khách đến mua hàng và đặt vẽ khắc chữ.
Đặc biệt là những ngày đầu Tết thì tụi em thường là làm về trang trí và vẽ về những cái trái dừa để chưng Tết.
Và sau đó thì tầm 26 Tết thì tụi em sẽ chuyển sang cắt dưa hấu.
Chữ thì thường thường thì phần lớn là mọi người thích chọn chữ.
Tài lộc hoặc là vạn sự như ý, cũng như là cầu chúc năm mới để gia đình được sung túc và làm ăn phát tài.
Gần kề gian hàng của anh Nhàn có gian hàng của chị Nguyễn Ngọc Lan cũng đang có nhiều khách đến hỏi mua.
Được biết năm nay là năm thứ hai chị đầu tư kinh doanh với mặt hàng trái cây có khắc vẽ chữ thư pháp.
Riêng năm nay chị đã thuê người trang trí, tạo hình, vẽ thư pháp tới 200 cặp dưa lưới, hàng trăm cặp dừa.
Theo chị, xu hướng này vẫn đang rất được khách hàng ưa thích nên chị mạnh dạn đầu tư.
Chị cho hay thêm, chị mở gian hàng được gần một tuần.
Đến nay thì các sản phẩm đã được bán gần hết.
Năm nay là năm thứ hai em bán những mặt hàng Tết.
Năm nay em bán là dưa hấu mặt trời đỏ, dưa lưới vàng với lại là dừa.
Mà năm nay khác là có cái là thị hiếu bây giờ.
Thì sẽ vẽ chữ, khắc chữ lên những cái hoa quả của mình thì người ta sẽ được ưa chuộng hơn. Nhờ.
Thị hiếu như vậy như em mướn đầu tư mướn người ta, mướn người vẽ lên trái cây của mình để sản phẩm của mình có thêm bắt mắt và thu hút khách hàng hơn.
Không những ở An Giang, trào lưu trang trí vẽ thư pháp tạo hình trên các loại trái cây ngày Tết còn phát triển mạnh mẽ ở các tỉnh thành khác.
Như Hậu Giang, Cần Thơ, Đồng Tháp, Thành phố Hồ Chí Minh.
Có mặt tại cửa hàng chị Trương Thị Lệ Quyên ở quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Tại đây chị đang tất bật lựa chọn dưa để các họa sĩ trang trí.
Được biết lượng dưa này chị đã đặt hàng từ rất sớm với nông dân.
Mỗi cặp dưa đạt trọng lượng trên 10 kg với giá giao động từ 300 đến 500 ngàn đồng.
Em nghĩ là thường cái dịp Tết là một cái dịp mà nói chung là rất là thiêng liêng.

Những cái cặp dưa như vậy để có thể là truyền đạt được những cái như là những cái điều may mắn nhất cho mọi người trong một năm mới sắp đến.
Hiện tại thì dưa là em cái nguồn của em cung cấp được khoảng 200 cặp, 200 cặp và em sẽ giẻ hết 200 cặp này.
Bên cạnh đó thì có một số dừa nữa chị.
Thì dừa thì em cũng sẽ vẽ mỹ thuật giống như là dưa như vậy.
Dạ, một số là em đã có khách hàng đặt trước rồi, đặt trước hơn khoảng 2/3.
Còn lại thì một số thì em sẽ trưng bày ở ngay chỗ cửa hàng của em để em bán.
Với sức cuốn hút của nghệ thuật vẽ khắc thư pháp nên chị Nguyễn Thị Kim Nương ở phường Mỹ Quý, thành phố Long Xuyên đã tìm đến thầy để học.
Tuy quá trình học không mấy dễ dàng, nhưng với sự đam mê cố.

Hai tháng theo học, chị Kim Nương cũng khá thành thạo lối vẽ, viết và khắc chữ thư pháp, cũng như trình bày một tác phẩm tạo hình trên các nguyên liệu là trái cây.
Với chị, đam mê và được thỏa niềm đam mê là một niềm vui thật lớn lao.
Và mùa Tết này, chị đã có dịp thể hiện tài năng của mình cũng như mang đến nhiều tác phẩm đẹp mắt cùng những câu chúc tốt lành đến người thân và khách hàng của mình.
và mùa tết này chị đã có dịp thể hiện tài năng của mình cũng như mang đến nhiều tác phẩm đẹp mắt cùng những câu chúc tốt lành đến người thân và khách hàng của mình

Cũng có hư nhiều, không được đẹp.
Cho nên là cũng bỏ, nhưng mà mình sẽ cố gắng.
mình mong muốn vẽ nghệ thuật trên trái cây này để thỏa niềm đam mê
Vẽ những câu chúc mang đến cho mọi người, giống như thay cho cái lời chúc của mình gửi đến mọi người, giống như là những chữ vạn sự như ý, an khang thịnh vượng hoặc là phát tài, phát lộc.
Giống là những mặt hàng thân quen, gần gũi với người dân, gần gũi với cuộc sống đời thường.
Nhưng khi được thổi hồn, được khoác lên mình chiếc áo mới bằng những họa tiết vẽ, khắc thư pháp, thì những trái dưa, trái dừa hay trái xoài thôn quê dân dã ấy bỗng chốc trở nên thanh tao, quý phái, thu hút mạnh mẽ ánh nhìn, sự quan tâm của giới mộ điệu.
Xin cảm ơn những khối óc, những đôi bàn tay khéo léo đã làm chúng tôi thêm một lần được chạm vào mùa xuân qua từng bức tranh bé nhỏ mà chất chứa đầy hồn quê và giàu truyền thống văn hóa.
Của dân tộc Việt Nam.